Kiểm toán nhà nước vừa có báo cáo về việc hoàn thiện cơ chế chính sách quản lý sử dụng đất đai.
Sau khi đã kiểm toán việc quản lý sử dụng đất đai dự án khu đô thị giai đoạn hai nghìn.
Tại Hà Nội, Bình Dương, Đồng Nai, Lào Cai, Thành phố Hồ Chí Minh, Cam Ranh Khánh Hòa và Sầm Sơn Thanh Hóa.
Qua đó, nhiều sai sót trong việc quản lý sử dụng đất đã được chỉ ra.
Kết quả kiểm toán cho thấy nhiều sai sót hạn chế trong công tác quản lý, sử dụng đất.
Các địa phương này không lựa chọn chủ đầu tư theo hình thức đấu thầu dự án hoặc đấu giá quyền sử dụng đất.
Mà ban hành văn bản công nhận chủ đầu tư theo hình thức chỉ định.
Một số địa phương cho phép chuyển mục đích sử dụng đất đối với một số dự án không đúng đối tượng.
Theo quy định của chính phủ.
Bên cạnh đó, việc điều chỉnh quy hoạch không căn cứ vào quy hoạch chung đã làm mật độ và số lượng dân số tăng.
Gây áp lực lớn tới hệ thống hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, đặc biệt là giao thông đô thị, y tế, giáo dục.
Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị xử lý tài chính hơn 8.300 tỷ đồng.
Trong đó tăng thu ngân sách nhà nước của các dự án được kiểm toán gần 4.000 tỷ đồng.
Đồng thời kiến nghị các địa phương xem xét xử lý hoặc xác định lại tiền sử dụng đất.
Tiền thuê đất tăng thêm mà qua kiểm toán tạm xác định là hơn 4.300 tỷ đồng.